Tại trụ sở Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba đã tiếp Chủ tịch Quốc hội Cuba.
Esteban Lazo Hernández nhân chuyến thăm chính thức của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội.
Chính quyền nhân dân Cuba tới Việt Nam.
Tại cuộc tiếp, đồng chí Trương Thị Mai cho biết, Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Với 25 tri hội ở nhiều địa phương trên cả nước đã thường xuyên tổ chức.
Các hoạt động đối ngoại nhân dân, góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết, hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân Việt Nam Cuba.
Bày tỏ vui mừng đến thăm Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Chủ tịch Quốc hội Cuba nhấn mạnh, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Và Hội hữu nghị Việt Nam Cuba là ngôi nhà hữu nghị của nhân dân hai nước.
Đồng thời đánh giá cao sự quan tâm đặc biệt của Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam.
Đối với mối quan hệ đoàn kết, hợp tác Việt Nam Cuba.
Thông qua việc đồng chí Trương Thị Mai giữ chức Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Ngay sau buổi tiếp, đồng chí Trương Thị Mai cùng Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo.
Hernández và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội chính quyền nhân dân Cuba.
Đã tham dự buổi giao lưu hữu nghị nhân dân Việt Nam Cuba.
Tại buổi giao lưu, các cựu lưu học sinh Việt Nam tại Cuba đã phát biểu chia sẻ.
Những kỷ niệm sâu sắc suốt những năm tháng gắn bó với đất nước Cuba xinh đẹp.
Xúc động trước sự đón tiếp nồng hậu cùng những tình cảm chân thành của nhân dân Việt Nam.
Những người đồng chí anh em cùng chung chiến hào.
Chủ tịch Quốc hội Cuba chia sẻ, chuyến thăm chính thức tới Việt Nam lần này.
Ông và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Chính quyền Nhân dân Cuba.
Như được trở về với chính gia đình của mình.
Chủ tịch Quốc hội Cuba bày tỏ lòng biết ơn về tình cảm đoàn kết.
Và đặc biệt là sự hỗ trợ của nhân dân Việt Nam dành cho Cuba.
Vào thời điểm khó khăn mà Cuba trải qua trong 25 năm qua.
Thay mặt Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định một lần nữa phương châm hành động.
Đoàn kết với Cuba là mệnh lệnh của trái tim.
Phương châm này đã, đang và sẽ mãi mãi là kim chỉ nam.
Trong quan hệ với Cuba của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.